Thưa quý vị và các bạn, hiện nay Việt Nam có gần 5 triệu hộ đăng ký kinh doanh đang hoạt động.
Hàng năm khu vực kinh tế này đóng góp khoảng 30% GDP và tạo gần 10 triệu việc làm.
Tuy nhiên, nhìn từ góc độ quản lý thì khu vực này lại đang nằm ngoài cuộc khi chỉ được nhắc tới trong vài quy định điều chỉnh tại luật doanh nghiệp.
Chứ chưa hề có bất kỳ văn bản pháp luật nào công nhận địa vị pháp lý, quyền và nghĩa vụ của hộ kinh doanh cá thể.
Nhiều chuyên gia cho rằng nên đưa khu vực này vào luật để tháo gỡ khó khăn, giúp đỡ, hỗ trợ họ phát triển.
Đồng thời cũng góp phần tháo gỡ nút thắt chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể lên doanh nghiệp nhiều năm nay.

Chuyển từ hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp có nghĩa là thay đổi tư duy kinh doanh và kinh doanh một cách chuyên nghiệp hơn.
Và đặt mình trong bối cảnh cạnh tranh rộng hơn trong cả quốc gia và quốc tế.
Vậy nhưng vận động có, ưu đãi có, tuy nhiên hộ kinh doanh cá thể vẫn muốn đứng ngoài.
Có thể nói là luật doanh nghiệp chưa phải là cái công cụ duy nhất và công cụ đủ mạnh để thúc đẩy cái gọi là.
Nâng cao hiệu quả cũng như là cái phát triển cái khu vực hộ kinh doanh.
Bởi vì chúng ta biết rằng là cái mục tiêu, cái phạm vi điều chỉnh của luật doanh nghiệp.
Là chủ yếu là điều chỉnh về cái khâu gia nhập thị trường và cái khâu về quản trị doanh nghiệp.
Thế thì quan trọng nhất là ứng xử thế nào đối với hộ kinh doanh hiện nay.
Thì nếu như chúng ta hộ kinh doanh hiện nay thì cái xét về mặt kỹ thuật thôi.
Có nghĩa là nó chưa thành một chương ở trong luật doanh nghiệp.
Hay là chúng ta chưa gọi cái khái niệm.
Chung về doanh nghiệp bao gồm cả hộ kinh doanh.
Nhưng tôi cho rằng cái đấy chưa phải là cái về mặt bản chất.
Bởi vì nếu như chúng ta có gọi doanh nghiệp là hộ kinh doanh theo luật doanh nghiệp.
Thì bây giờ nó cũng chưa thay đổi gì về mặt bản chất.
Thực tế có rất nhiều hộ kinh doanh cá thể có thừa các điều kiện để thành lập doanh nghiệp.
Thậm chí nhiều hộ kinh doanh cá thể có quy mô, thu nhập ngang bằng.
Thậm chí lớn hơn cả nhiều doanh nghiệp gia đình, doanh nghiệp hữu hạn.
Doanh nghiệp một thành viên có quy mô nhỏ.
Tuy nhiên, các hộ kinh doanh lại không muốn trở thành doanh nghiệp.
Nhìn từ phía góc độ của các hộ kinh doanh cá thể và những nhu cầu và nghĩa vụ pháp lý.
Mà họ sẽ phải tuân thủ khi trở thành doanh nghiệp thì chúng ta sẽ thấy câu trả lời rất rõ.
Hiện nay hộ đăng ký kinh doanh cá thể thì chúng ta có thể thấy rằng là họ có thể đăng ký một cách dễ dàng tại khoảng hơn 700 huyện thị, trung tâm huyện thị của cả nước. Nếu đăng ký thành lập doanh nghiệp thì họ sẽ phải lên trung tâm tỉnh lỵ hoặc thành phố để đăng ký. Thì riêng một cái điều này nó cũng đã cản trở rất nhiều hộ.
Doanh cá thể khi đăng ký kinh doanh. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là một trong những cái điểm mà chúng ta có thể thấy rằng là.
Để khuyến khích các hộ đăng ký kinh doanh mà đăng ký thành doanh nghiệp thì chúng ta cần phải nhanh chóng.
Có những biện pháp để phân cấp một số những cái loại hình doanh nghiệp.
Cũng được đăng ký ở dưới cấp độ ở dưới huyện.
Thứ hai, chúng ta thấy rằng là cái nghĩa vụ pháp lý.
Những cái chúng tôi gọi là cái chi phí tuân thủ pháp luật của hộ kinh doanh khi mà họ chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Thì sau khi họ chuyển đổi thì cái nghĩa vụ này thường thường rất lớn.
Theo những nghiên cứu của chúng tôi thì nếu ngay sau khi họ chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Thì một hộ kinh doanh cá thể có một quy mô khoảng 10 lao động theo đúng quy định của luật doanh nghiệp.
Chúng tôi một cái giả định như vậy thì họ ngay lập tức phải tăng cái chi phí tuân thủ của mình.
Một năm lên khoảng 183 triệu một năm.
Như vậy một cái khoản chi phí rất lớn đối với một cái hộ kinh doanh cá thể.
Như vậy cái điều này cũng khiến họ cũng không có một cái gì đó mặn mà trong cái việc mà chuyển đổi thành luật doanh nghiệp.
Khi muốn khởi sự kinh doanh hay được vận động chuyển đổi mô hình kinh doanh thành doanh nghiệp.
Chỉ cần làm một phép toán đơn giản về chi phí và lợi ích người kinh doanh ở mô hình nhỏ.
Lựa chọn mô hình hộ có đăng ký kinh doanh vì thủ tục đơn giản và nhiều ưu đãi.
Hệ thống thuế hiện nay của chúng ta hiện nay vẫn đang có rất nhiều ưu đãi với hộ kinh doanh cá thể.
Ví dụ như là hình thức hệ thống thuế khoán và hệ thống kế toán hiện nay cũng rất là đơn giản.
Như vậy không có lẽ gì giữa hai cái quy định như vậy thì chúng tôi phải, nếu là một người khởi sự kinh doanh.
Tôi sẽ lựa chọn cái hình thức mà nó dễ dàng hơn, chi phí thấp hơn.
Trong khi nếu trở thành doanh nghiệp thì lợi chưa biết nhưng các chi phí đã đội lên nhiều.
Chưa kể tới thủ tục phức tạp hơn rất nhiều.
Còn hiện nay đúng là các hộ kinh doanh thì không muốn trở thành doanh nghiệp.
Ngay cả bởi vì cái quy định của chúng ta hiện nay, các quy định pháp lý của chúng ta hiện nay.
Cho các.
Cái doanh nghiệp siêu nhỏ quá nặng nề.
Ví dụ chế độ kế toán, doanh nghiệp siêu nhỏ hoàn toàn phải thực hiện đầy đủ chế độ kế toán như các doanh nghiệp lớn.
Cái thứ hai là chế độ thuế thì cũng rất là nặng nề, thanh tra kiểm tra cũng rất là phức tạp.
Với một cái doanh nghiệp hộ kinh doanh cá thể, họ phải tuân thủ cùng một cái nghĩa vụ giống như là một cái công ty cổ phần.
Thậm chí công ty cổ phần đại chúng là 100 cổ đông hoặc là một công ty trách nhiệm hữu hạn từ 30 cho đến 50 cổ đông.
Như vậy thì cùng một cái khung khổ pháp lý, cùng một quy định về thuế, về bảo hiểm xã hội, về tất cả những quy định hiện hành.
Mà áp dụng đối với hộ kinh doanh cá thể hiện nay, nếu như họ chuyển đổi thành doanh nghiệp thì đây là một cái trở ngại cũng rất là lớn.
Đối với các hộ kinh doanh cá thể khi họ quyết định trở thành cái luật trở thành doanh nghiệp.
Thực tế có nhiều hộ kinh doanh cá thể không có đủ lực để thực hiện những nghĩa vụ của một doanh nghiệp.
Nhưng cũng tồn tại không ít hộ kinh doanh cá thể có quy mô rất lớn, hoạt động không công khai.
Nhằm hưởng những ưu đãi được áp dụng.
Đối với hộ kinh doanh cá thể. Do vậy, việc chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp vẫn là câu hỏi khó, chưa có giải pháp.
Thưa quý vị, mặc dù là khu vực có đóng góp lớn trong nền kinh tế, tuy nhiên các hộ kinh doanh cá thể lại đang đứng ngoài cuộc.
Khi mà chúng ta không có bất kỳ một văn bản pháp luật nào quy định về địa vị pháp lý, quyền và nghĩa vụ của hộ gia đình.
Có đăng ký kinh doanh.
Trong khi ngay cả ở các nước đang phát triển cũng vẫn duy trì loại hình kinh doanh này với rất nhiều ưu đãi và hỗ trợ.
Có nên chăng đưa hộ kinh doanh cá thể vào luật để có những điều chỉnh phù hợp chính là một trong những nội dung quan trọng được đưa ra.
Tại hội thảo lấy ý kiến về dự thảo luật sửa đổi, luật đầu tư và luật doanh nghiệp mới đây.
Mặc dù là khu vực có đóng góp lớn trong nền kinh tế, tuy nhiên các hộ kinh doanh cá thể lại đang đứng ngoài cuộc.
Khi mà chúng ta không có bất kỳ văn bản pháp luật nào quy định về địa vị pháp lý, quyền và nghĩa vụ của hộ gia đình có đăng ký kinh doanh.
Trong khi ngay cả ở các nước đang phát triển cũng vẫn duy trì loại hình doanh nghiệp sole proprietorship với rất nhiều ưu đãi và hỗ trợ.
Có nên chăng đưa hộ kinh doanh cá thể vào luật để có điều chỉnh phù hợp chính là một trong những nội dung quan trọng được đưa ra.
Tại hội thảo lấy ý kiến về dự thảo luật sửa đổi luật đầu tư và luật doanh nghiệp mới đây.
Tại hội thảo, Chủ tịch Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam cho rằng cần chính thức hóa hơn 5 triệu hộ kinh doanh cá thể.
Coi các hộ kinh doanh là doanh nghiệp và từ đó có khuôn khổ pháp lý và chính sách để tạo điều kiện thuận lợi cho khu vực kinh tế quan trọng này.
Đối với luật doanh nghiệp, đó là cái việc công nhận các cái hộ kinh doanh là doanh nghiệp và chính thức hóa khu vực này trong cái bộ luật doanh nghiệp mới.
Tôi kỳ vọng rằng cái bộ luật doanh nghiệp lần này là bộ luật của 5 triệu.
Doanh nghiệp Việt Nam, chứ không phải là bộ luật của 700.000 doanh nghiệp Việt Nam.
Đồng tình với quan điểm của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, nhiều chuyên gia cho rằng chúng ta không thể lờ đi khu vực đang chiếm trên 30% GDP.
Hay nói cách khác, không thể để khu vực này ra ngoài vòng pháp luật.
Thật nghịch lý khi khu vực chiếm 30% GDP nhưng chỉ đóng góp 1,56% tổng thu ngân sách nhà nước.
Và cũng có mức đóng góp rất hạn chế về tăng độ che phủ về bảo hiểm xã hội.
Cách tiếp cận hợp lý là đưa khu vực này vào luật doanh nghiệp.
Khi chúng ta tiến hành sửa đổi luật này, đã tới lúc các hộ kinh doanh cần một khung khổ pháp lý riêng.
Thậm chí một chương trình trong luật doanh nghiệp, chứ không chỉ phải vài điều khoản trong nghị định hướng dẫn luật doanh nghiệp như hiện nay.
Việc đưa khu vực này vào luật nhằm mục đích tháo gỡ khó khăn, giúp đỡ, hỗ trợ họ, chứ không phải để trói buộc, quản lý họ.
Với quan điểm như vậy, nhiều đại biểu cũng góp ý với ban soạn thảo về việc đưa hộ kinh doanh cá thể vào luật doanh nghiệp sửa đổi.
Các ban dự thảo cũng đã tính đến, tuy nhiên chưa được xử lý ở trong cái quá trình xây dựng những cái bản sửa đổi này.
Ví dụ như là thế nào để chúng ta có thể giải phóng được nguồn lực của khu vực hộ đăng ký kinh doanh.
Khu vực mà hiện nay chiếm khoảng 32% GDP của cả nước, làm thế nào đó để nâng cao năng suất của cái khu vực này.
Để giải phóng nguồn lực của khu vực này để họ đóng góp cao hơn nữa cho nền kinh tế thông qua cái luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Thì cái đấy là một trong những nội dung mà tôi nghĩ rằng là hết sức quan trọng.
Thứ hai là tôi nghĩ rằng là cái vấn đề về quản trị doanh nghiệp và nâng cao cái trình độ quản trị công ty.
Ở các doanh nghiệp của Việt Nam đã đăng ký chính thức.
Thì cái điều này nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào cái việc chúng ta thiết kế và xây dựng cái luật doanh nghiệp thế nào.
Để nó rõ ràng, dễ hiểu và dễ thực hiện và cái tính khả thi cao đối với các doanh nghiệp.
Từ trước đến nay chúng ta chưa ghi nhận một cách chính thức cái địa vị pháp lý của hộ kinh doanh cá thể.
Chúng ta có một số quy định mang tính.
Rải rác về cái hộ kinh doanh cá thể trong luật doanh nghiệp liên quan đến cái thủ tục về đăng ký hộ kinh doanh cá thể.
Và một số quy định liên quan đến luật quản lý thuế cũng như là nghị định hướng dẫn về thuế.
Cho dù chúng ta có quy định hay không thì hộ kinh doanh cá thể vẫn là một cái thực thể tồn tại khách quan trong xã hội chúng ta.
Và là chiếm một cái vị thế rất lớn trong cái nền kinh tế mà như chúng ta biết đó là chiếm 30% cái giá trị GDP.
Thế thì cái câu chuyện mà sửa đổi.
Lần này chúng tôi cũng rất kỳ vọng, tuy nhiên là chưa làm được.
Đó là luật doanh nghiệp phải quy định một cách chính thức cái địa vị pháp lý của hộ kinh doanh cá thể.
Để ghi nhận cái tư cách pháp lý của người ta vào trong luật, để từ đó tạo hành lang pháp lý cho những văn bản khác.
Vì chúng ta biết luật doanh nghiệp thì một cái phần lớn đó là cái đưa ra những quy định về là gia nhập thị trường.
Thế thì bây giờ hộ kinh doanh cá thể thì gia nhập thị trường như thế nào?
Cái điều kiện đối với người ta như thế nào, yêu cầu đối với quản lý như thế nào.
Thì hiện nay chúng ta còn bỏ ngỏ rất là nhiều.
Bàn về giải pháp phát triển hộ kinh doanh cá thể, đưa các hộ kinh doanh cá thể trở thành doanh nghiệp.
Nhiều chuyên gia cho rằng nên xóa sổ hộ kinh doanh cá thể, đưa lên thành doanh nghiệp siêu nhỏ.
Để có chế tài quản lý, bảo đảm tính minh bạch.
Hộ kinh doanh có cần phải để lại hay không? Tôi cho rằng phải loại bỏ và chuyển nó thành một cái loại doanh nghiệp siêu nhỏ.
Để quản lý cho nó thống nhất, cho nó bài bản.
Vấn đề ứng xử như thế nào với hộ kinh doanh cá thể không phải là vấn đề mới. Chính.
Hóa hơn 5 triệu hộ kinh doanh cá thể là cần thiết.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, nếu như chỉ trông chờ vào sửa đổi luật doanh nghiệp thì chưa thể đủ.
Có thể nói là luật doanh nghiệp chưa phải là cái công cụ duy nhất và công cụ đủ mạnh.
Để thúc đẩy cái gọi là nâng cao hiệu quả cũng như là cái phát triển cái khu vực hộ kinh doanh.
Bởi vì chúng ta biết rằng là cái mục tiêu, cái phạm vi điều chỉnh của luật doanh nghiệp.
Chủ yếu là điều chỉnh về cái khâu gia nhập thị trường.
Và cái khâu về quản trị doanh nghiệp.
Thế thì quan trọng nhất là ứng xử thế nào đối với hộ kinh doanh hiện nay.
Thì nếu như chúng ta hộ kinh doanh hiện nay thì cái xét về mặt kỹ thuật thôi.
Có nghĩa là nó chưa thành một chương ở trong luật doanh nghiệp.
Hay là chúng ta chưa gọi cái khái niệm chung về doanh nghiệp bao gồm cả hộ kinh doanh.
Nhưng tôi cho rằng cái đấy chưa phải là cái về mặt bản chất.
Bởi vì nếu như chúng ta có gọi doanh nghiệp là hộ kinh doanh theo luật doanh nghiệp.
Thì bây giờ nó cũng chưa thay đổi gì về mặt bản chất.
Đề nghị đưa hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp và điều chỉnh bởi luật doanh nghiệp.
Về bản chất sẽ không thể giải quyết được triệt để những vấn đề đặt ra.
Của việc chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp.
Liên quan đến chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể còn nhiều văn bản khác.
Về thuế, kế toán, đất đai, lao động.
Tuy nhiên, nó sẽ đóng vai trò là luật gốc tạo cơ sở pháp lý.
Cho các văn bản quy phạm pháp luật và chính sách khác đi kèm.
Trên hết, khi có luật một mặt sẽ tạo điều kiện cho khu vực, cho doanh nghiệp phát triển.
Mặt khác bảo đảm tính minh bạch trong quản lý.
Từ đó tăng đóng góp cho nền kinh tế và ngân sách nhà nước.
Với tư cách đạo luật gốc về doanh nghiệp.
Luật doanh nghiệp cần tính đến giải pháp thúc đẩy sự chuyển đổi của hộ kinh doanh cá thể.
Lên thành doanh nghiệp chính thức, tạo ra một môi trường kinh doanh thuận lợi và công bằng.
Tăng cường chất lượng quản trị để dần hình thành một thế hệ doanh nghiệp tư nhân đủ lớn, đủ mạnh.
Theo các chuyên gia, giải pháp cần làm trong luật doanh nghiệp sửa đổi lần này.
Một mặt để giảm tối đa các điều kiện hoạt động cho nhóm doanh nghiệp chính thức nhỏ và siêu nhỏ.
Tạo tiền đề để sửa các luật thuế và luật kế toán thời gian tới.
Mặt khác tạo ra cơ chế để khuyến khích hộ kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Thưa quý vị, theo nhận định của các chuyên gia, để khuyến khích hộ kinh doanh cá thể trở thành doanh nghiệp.
Ngoài việc tạo cơ sở pháp lý cho loại hình doanh nghiệp này.
Còn rất nhiều những vấn đề cần làm ngay.
Trong phần cuối của chương trình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những khuyến nghị từ các chuyên gia.

phòng kinh tế chương trình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội
Tính toán kỹ lưỡng, thực chất và quan trọng nhất là cần tạo.